Thưa quý vị, mỗi người dân trong thời điểm Tết đến xuân về thì ai cũng mong mỏi được đoàn tụ với gia đình họ hàng.
Nhưng trong điều kiện diễn biến dịch phức tạp như hiện nay thì nhiều người dân lựa chọn việc là ăn Tết xa quê để giúp cho công tác phòng chống dịch bớt căng thẳng hơn.
Vâng, tuy xa mà gần, dù bằng nhiều hình thức khác nhau nhưng mỗi người con xa quê đều thể hiện tình yêu và một lòng hướng tới quê hương cội nguồn của mình.
Thông thường mọi năm, gia đình bà Nhung sẽ về quê ở Hải Dương ăn Tết.
Nhưng năm nay, do dịch bệnh phức tạp, bà lựa chọn ở lại Hà Nội để đón Tết Nguyên đán Nhâm Dần.

Cho nên là thôi thì ở đâu thì cũng là quê. Thì cô cũng ở Hà Nội lâu rồi thì cô chọn là ở lại Hà Nội để tổ chức Tết. Không phải như thế để mà quên mất ông bà tổ tiên.
Cô cũng làm thủ tục như mọi năm, rất là chỉnh chu, là gửi lễ lạc về quê hương bên nội bên ngoại trước cái ngày 26 để các cụ ở nhà dâng lên thành kính.
Tết là ngày gia đình sum vầy mà lại nói không cần thiết.
Thì không nên về.
Trong khi đường hàng không đang cố gắng khai thác tối đa để chờ kiều bào về đón cái Tết quê hương.
Cơ quan chức năng nên xem xét kỹ lưỡng trước khi đi đến quyết định.
Ủng hộ việc kêu gọi chứ không cấm.
Thời buổi dịch căng thẳng, thu nhập bị hạn chế, sẽ còn nhiều cái Tết khác nữa.
Nên giờ chỉ hy vọng Tết an lành đến với bản thân, gia đình và xã hội.
Đời còn dài, một hai cái Tết không về có sao đâu.
Chung tay đẩy lùi dịch bệnh, giữ cho mình và cộng đồng.
Đó mới thể hiện được ý thức và văn hóa.
Vaccine thì tiêm 2-3 mũi hết rồi, mà còn như này thì cũng bó tay.
Tết là dịp người dân mong muốn ở bên gia đình nhất.
Như vậy thì còn gì là quê cha đất tổ nữa.
Tết này, nhiều người xác định ở lại thủ đô.
Nhưng khi nhắc đến Tết xa quê, nhiều người không khỏi bùi ngùi.
Tuy nhiên, trước tình hình dịch bệnh như bây giờ, ý thức phải đưa lên số 1.
Một cái Tết ở xa quê nhưng giữ an toàn cho cộng đồng để có những cái.
Cái Tết sau đầm ấm và tuyệt vời hơn rất nhiều.
Làm thế nào để có thể tỏ được lòng thành kính đối với tổ tiên, cội nguồn và gia đình?
Dù không thể trở về quê ăn Tết.
Có lẽ là điều mà nhiều người con xa quê vẫn đang trăn trở khi Tết đến rất gần, đúng không anh Kiên?
Đúng rồi ạ. Và để trả lời cho những trăn trở ấy.
Thì phóng viên của truyền hình Công an Nhân dân đã có cuộc trò chuyện với giáo sư tiến sĩ.
Nhà giáo ưu tú Trần Ngọc Vương để.

Xin được cảm ơn giáo sư tiến sĩ Trần Ngọc Phương đã nhận lời tham gia chương trình của truyền hình Công an Nhân dân.
Vâng thưa ông, Tết Nguyên đán được coi là Tết cổ truyền của dân tộc. Vậy thì theo ông, Tết Nguyên đán mang những ý nghĩa gì về cội nguồn của dân tộc ạ? Tết Nguyên đán thì từ

nên chữ nguyên đán
Nên chữ Nguyên đán thì vốn gốc từ chữ Hán là cái buổi sáng đầu tiên của năm.
Buổi sáng đầu tiên tức là ngày là Tết Nguyên đán.
Còn nói đúng ra thì là Tết Nguyên Đán là đúng vào cái ngày mùng 1 thôi.
Từ mùng 1 cho đến mùng 1 là hết Nguyên đán.
Thì ý nghĩa của từ ngữ nó là như vậy.
Thế còn trong tiếng Hán thì nó còn nhiều những cái từ khác đều nói cái ý là cái chữ đán thì.

Dạ vâng thưa ông, câu chuyện là về quê ăn Tết năm nay được rất là nhiều người quan tâm khi mà dịch bệnh vẫn đang căng thẳng. Vậy thì ông đánh giá có gì khác so với những năm trước đây ạ? Từ lâu lắm rồi.
từ lâu lắm rồi
Thì có lẽ là.
Mấy chục năm nay không có một cái Tết nào nó đảo lộn dữ dội đến như là cái Tết năm nay.
Thì cái ảnh hưởng đó chắc chắn là ảnh hưởng đến cái nếp sinh hoạt của cộng đồng, ảnh hưởng đến cái tâm lý, đến cái trạng thái tổ chức xã hội.
Và nó cũng phản ánh ngược lên cả những cái chính sách xã hội và những cái chủ trương của nhà nước, của chính phủ.
Cho nên là.
Chắc chắn là năm nay thì kém vui hơn, không khí không được tưng bừng náo nhiệt như mọi năm.
Và cái đó là cái hoàn cảnh khách quan thôi.
Chứ cũng chẳng ai có thể trách được.
Tuy nhiên là không những thế là còn phải hết sức cảnh giác để đề phòng những cái nguyên nhân có thể có do Tết nó diễn ra.
Cái sự lây lan cộng đồng đấy là một trận dịch mà.
Nó có tính chất là bệnh, có tính chất là truyền nhiễm.
Vì thế cho nên là cái Tết năm nay là nó.
Mỗi người thì bên cạnh cái niềm vui đón Tết mừng xuân thông thường của mọi năm ấy,
Thì có một cái mà làm cho người ta cũng không thật thoải mái, dân chúng không thật thoải mái, đó là.
Không được chơi một cách vui vẻ, hồ hởi, vô tư.
Mà là lúc nào cũng phải.
Có một cái sự.

Vâng, ăn Tết trong mùa dịch. Vậy thì theo ông, những con người xa quê trong dịp Tết Nguyên đán năm nay.
Thì sẽ thể hiện được sự tôn kính với cha ông cũng như là tổ tiên và cội nguồn như thế nào ạ?
Thì trong một cái bối cảnh như vậy.
Thì dân Việt Nam được có một cái truyền thống là.
Một trong những truyền thống lớn của người Việt là.
Chịu thương chịu khó là.
Luôn luôn nỗ lực để mà sống còn và vẫn cứ hướng tới hạnh phúc.
Nếu như những lúc nào hạnh phúc được thì người Việt vẫn cố gắng để mà tìm ra những cái khoảng khắc và những thời điểm hạnh phúc của mình.
Thì Tết cũng là một cái dịp như vậy.
Vâng, Xuân Nhâm Dần 2022, ông có thể gửi đến khán giả của truyền hình Công an Nhân dân lời chúc Tết ý nghĩa được không ạ? Cái lời chúc lớn.

Với tư cách là một người làm công tác khoa học và nghiên cứu thì tôi cầu chúc cho một cái câu chúc mà hơn bao giờ hết nó có ý nghĩa rất là lớn.
Đó là cái cầu chúc quốc thái dân an cho đất nước được ổn định và kinh tế, chính trị, xã hội, văn hóa đều được giữ được cái trạng thái cân.
Bằng cần thiết và tạo được cái đà mới để cho toàn bộ quốc gia và cộng đồng phát triển tiếp tục.
Chúng ta vẫn cứ không quên rằng ngày Tết nó là một cái ngày niềm vui sống của tất cả mọi người.
Và vì thế cho nên cố gắng tranh thủ tổ chức trong cái điều kiện của mỗi một cái gia đình, mỗi một cái cộng đồng nhỏ.
Thì đều cố gắng tạo ra được những cái niềm vui cho mình.
Và cho cái cộng đồng thân yêu của mình.
Xin được cảm ơn những chia sẻ hết sức ý nghĩa của giáo sư tiến sĩ Trần Ngọc Vương.
Xin kính chúc ông năm mới thật nhiều sức khỏe, vạn sự như ý ạ. Hết.
Con lại về, hết dịch cả gia đình lại sum vầy.
Với tinh thần ấy, năm nay không riêng gì các gia đình ở vùng tâm dịch.
Nhiều gia đình ở các tỉnh thành khác cũng quyết định đang ở đâu thì ở lại đó ăn Tết để phòng chống dịch.
Dù có ở đâu đi chăng nữa, Tết vẫn sẽ luôn là Tết.
Tổ quốc, gia đình, người thân yêu luôn ở trong tim mình.